Chống trả, gây khó khăn cho quá trình điều tra, thu thập tài liệu. Ngày 12 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 12 chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh xin ý kiến chỉ đạo thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt mật phục tại nhiều địa điểm để bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây tại quận 12, quận Thủ Đức và huyện Hóc Môn, thu giữ một lượng lớn tang vật gồm 13,5 bánh heroin, 4 kg ma túy đá, gần 2.000 viên thuốc lắc, 96,5 gam ma túy tổng hợp, 2 khẩu súng, dao tự chế, 3 xe ô tô.
Xe mô tô và nhiều đồ vật liên quan. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 7 tiếng đồng hồ tích cực điều tra, chiều nay, đội cảnh sát hình sự công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1991.
Chú xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang là đối tượng gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện.
Sáng cùng ngày, cơ quan điều tra công an huyện Việt Yên nhận được đơn.
Trình báo của hai người dân về việc bị cướp tài sản bằng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đến 15 h 30 phút cùng ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, Bắc Giang đã bắt giữ được Nguyễn Văn Dũng, đối tượng gây ra hai vụ cướp trên.
Khi đối tượng đang chuẩn bị tiêu thụ số tài sản tại một cửa hàng điện thoại di động.
Khi bị bắt, Dũng có biểu hiện của người ngáo đá, không tỉnh táo về mặt tinh thần, khai báo không rành mạch.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, Bắc Giang đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra, làm rõ theo quy định của pháp luật.
Kết thúc ngày thứ nhất trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2019 tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Bên cạnh một loạt vấn đề nóng được các đại biểu đưa ra trước nghị trường thì tình hình Biển Đông.
Các vấn đề về chủ quyền và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đã được các đại biểu nêu lên trước nghị trường.
Đồng bào và cử tri cả nước.
Thảo luận tại nghị trường, Trung tướng Trần Việt Khoa, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho biết.
Từ đầu tháng 7 đến những ngày tháng 10 vừa qua, tình hình Biển Đông có những diễn biến hết sức phức tạp.
Và đã có những vi phạm không thể chấp nhận được trong vùng biển thuộc khu vực chủ quyền và quyền chủ quyền của Việt Nam.
Trước tình hình đó, Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Quốc phòng phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Bộ Ngoại giao đã tiến hành ngoại giao để chúng ta đấu tranh trên cơ sở đấu tranh pháp lý để gì? Để khẳng định chủ quyền của chúng ta.
Trên thực địa thì Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các lực lượng hải quân, cảnh sát biển, biên phòng, kiểm ngư.
Thường xuyên bám sát, nắm chắc tình hình và tuyên truyền bằng nhiều thứ tiếng để khẳng định khu vực chủ quyền và quyền chủ quyền của chúng ta.
Không thể chối cãi theo công ước.
Luật pháp quốc tế, luật biển năm 1900.
Đối phương đang giăng bẫy, đối phương đang khiêu khích mà chúng ta có những cái hành động không khôn khéo thì sẽ mắc bẫy đối phương.
Chính vì vậy là cái quan điểm của chúng ta một mặt là kiên trì, kiên quyết và không nhân nhượng, nhưng không thể đáp trả bằng những hành động cứng rắn.
Nhân dân nói chung và những cái cử.

chính vì vậy là quan điểm của chúng ta một mặt là kiên trì kiên quyết và không nhân nhượng nhưng không thể đáp trả bằng những hành động cứng rắn
Nhằm phá hoại đất nước ta. Cũng có những cái phần tử hoặc là bất mãn với chế độ, hoặc là thiếu niềm tin.